Thị trường này thì cái lợi ích, làm sao cái lợi ích hài hòa để mà tìm cái điểm lợi ích hài hòa để phát triển được thì là một cái yêu cầu đặt ra. Nhưng mà trong quá trình đó thì nó cũng cách thức tổ chức thực hiện cái lợi ích có thể là chưa hài hòa.
Đặc biệt là những liên quan đến các cái chương trình thu hồi đất, thu hồi đất để mà phát triển các cái dự án.
Hoặc là bây giờ trong cái mục tiêu phát triển của chúng ta thì là mục tiêu tăng trưởng cao.
Tăng trưởng cao thì ứng dụng công nghệ thì có thể là chấp nhận những cái công nghệ chưa phải là thân thiện với môi trường.
Cho nên xảy ra những vấn đề về môi trường này, những vấn đề về liên quan an toàn thực phẩm này.
Thì tất cả những chương trình đó đều có nội dung giám sát, đều có cái kiến nghị.
Nhưng mà cái quá trình thực hiện nó phải có cái lộ trình.
Và chúng tôi thấy vẫn còn một cái nguyên nhân nữa là trong tổ chức thực hiện.
Thì những việc mà cán bộ làm thì việc mà dân bức xúc chính là từ cái việc làm chưa đúng của cán bộ.
Thế như vậy là chúng tôi thấy là trong việc mà làm sao cái chỉ đạo cải cách hành chính.
Trong việc giám sát quản lý cán bộ đảng viên là phải tăng cường.
vâng thưa đồng chí khi mà tiếp xúc với người dân
Thì tôi thấy người dân có cái ý kiến thắc mắc như thế này.
Tức là hiện pháp luật mới quy định cho Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể liên quan để lấy ý kiến.
Nhưng mà lại chưa có quy định trách nhiệm tiếp thu hoặc là không tiếp thu ý kiến đóng góp của Mặt trận Tổ quốc.
Thì như vậy thì người dân thắc mắc là như vậy ý kiến phản biện này sẽ được gửi đi đâu ạ?
Hiện nay thì ví dụ như điều 7 luật Mặt trận Tổ quốc thì cũng đã quy định là.
Trách nhiệm của các cơ quan là phải xem xét, giải quyết ý kiến của mặt trận và đoàn thể.
Và các quy định đều có nói là bây giờ các kiến nghị của chúng ta là phải bằng văn bản.
Và trả lời cũng bằng văn bản.
Thế như vậy là cơ bản chúng tôi thấy rà soát là cơ bản các cái nội dung mà ý kiến kiến nghị.
Thì cũng được xem xét giải quyết.
Nhưng vẫn bên cạnh đó là cũng còn những ý kiến kiến nghị chưa được xem xét giải quyết.
Thế thì chúng tôi thấy nó sẽ có từ hai vế.
Một là vế là cái giám sát của phải nâng cao cái chất lượng giám sát.
Thì ý kiến kiến nghị của chúng ta phải đúng là phản.
Ánh ý kiến của người dân và xác đáng, và xác đáng.
Cái đặc trưng của giám sát phản biện của xã hội là mang tính xã hội nhiều hơn là.
Xã hội nhiều hơn, đó là dựa trên lợi ích của người dân.
Những ý kiến đó phải được truyền tải đến.
Và chúng tôi thấy là trách nhiệm của các cơ quan vừa rồi thì cũng cơ bản thực hiện tốt.
Nhưng cũng còn một số nơi thực hiện chưa tốt, đó là cái trả lời chưa rõ ràng.
Mà trả lời, tôi thấy nếu những nội dung mà trả lời rõ ràng là cái việc này.
Là chưa thực hiện được.
Đến lúc nào thực hiện.
Có thể là người dân cũng yên lòng.
Thế tôi cách nhận thức như thế, như vậy cái trách nhiệm trả lời với người dân.
Là chúng tôi thấy là cái đấy là phải nâng cao hơn của các cơ quan nhà nước.
Và các cơ quan được giao nhiệm vụ hiện nay.
vâng thưa ban dân vận có gặp phải vấn đề tương tự không thưa đồng chí mai
Tôi thì cũng thấy như thế đấy ạ.
Tôi thấy là anh Thực anh nói cũng rất là sâu về lĩnh vực này.
Tức là nó từ nhiều phía đấy ạ.
Ví dụ như là tôi nói về cái phía người đi phản biện.
Nói thế chứ mình cũng phải có đủ cái tầm với cái trình độ năng lực.
Mình được cơ quan họ mời, được tổ chức cá nhân mời.
Thì văn bản như anh Thực nói là sẽ gửi đến chính nơi đó.
Nhưng vì sao mà người ta không tiếp thu, người ta không tiếp nhận?
Thì có lẽ không phải là bởi vì họ không chịu lắng nghe.
Có một phần gì đó chúng ta phải nhìn lại chất lượng của phản biện của chúng ta như thế nào.
Nó có đủ luận cứ không?
Và nó có thực sự là nó thực chất và nó rất chất lượng hay không?
Nó đúng với yêu cầu đặt ra của phản biện hay không?
Thì đây cũng là một vấn đề đặt ra. Trong.
Trong hướng dẫn mới là nó có nếu mà cùng cấp mà chưa đồng ý thì gửi lên cơ quan cấp trên.
Và cơ quan cấp trên phải có ý kiến về nội dung đó.
Thế chúng tôi thấy là cũng gỡ ra được dần dần trong thực hiện gỡ cái vướng mắc hiện nay. Gỡ đấy. Từng bước
Trong thực tiễn thì cũng có một cái là cũng có nhiều nơi rất là lúng túng trong việc tìm ra cái nội dung giám sát và phản biện.
Thì có phải chăng là do cái sự ngại va chạm, né tránh đã tạo nên cái sự lúng túng trong cái việc tìm kiếm nội dung phản biện này không, thưa đồng chí?
Một trong cái nguyên nhân rất cơ bản.
Đó là cái việc mà chúng ta có dám nói không, dám thẳng thắn không.
Thì đúng là vẫn còn cái yếu tố là ngại, nể nang, ngại va chạm.
Thì nó còn có yếu tố đó.
Thì cái này khắc phục thì có lẽ là phải qua quá trình là trong quá trình triển khai, chúng tôi nghĩ là sẽ phải có đồng hành cùng báo chí rồi cùng các cơ quan.
Và tạo ra cái tiếng nói chung thì tạo ra sự mạnh dạn của những người được giao làm nhiệm vụ này.
Và chắc là phải có vai trò của ban dân vận nữa.
Khi mà ban dân vận các cấp được giao những cái nhiệm vụ thẩm định, thẩm tra công tác dân vận và các đề án giám sát của Mặt trận Tổ quốc cũng như là cấp ủy để báo cáo lên Bộ Chính trị và các cấp ủy các cấp, đúng không ạ?
Vâng, mình nghĩ là có cả khách quan chủ quan.
Khách quan tức là cái ở phía bên ngoài của mặt trận ấy, là ví dụ như về góc độ chính quyền thì chính sách đối với họ hỗ trợ cho vấn đề thực hiện giám sát phản biện như nào.
Hay công tác dân vận của chính quyền đối với công việc này như thế nào.
Cái thứ hai là về chính trị thì đường lối chủ trương chính sách.
Thì nó rất là nhiều, rất là tốt.
Đấy thì cái việc đó nó được tuyên truyền phổ biến đến nơi không?
Rồi vấn đề người dân, sự tham gia người dân nào, vấn đề hội nhập có ảnh hưởng gì đến cái tác động đến cái việc giám sát phản biện hay không?
Còn trong nội bộ của mặt trận anh Thực ạ, thì tôi thấy có hai vấn đề.
Một là vẫn quay trở lại cái ý ban đầu tôi nói.
Tức là trước hết phải nói về cái nên cần thiết chúng ta phải có một cái cơ chế rất đặc thù cho mặt trận.
Người ta phải được thể hiện cái năng lực.
Giám sát ở một cái quyền tương đối độc lập.
Đấy, độc lập so với các tổ chức mà không bị can thiệp.
Và tiếng họ phải.
Cái thứ hai nữa, yếu tố thứ hai là yếu tố khả năng phản biện của họ.
Thì phải làm sao mở được các cái trường lớp.
Đào tạo những con người, những cán bộ chuyên gia có đủ trình độ năng lực để phản biện.
Thì hai cái yếu tố này tôi thấy rất quan trọng.
Thì cái nội tại bên trong.
Mặt trận là cánh tay nối dài của Đảng.
Là tập hợp các cái tổ chức, các cái lực lượng của đông đảo.
Của các cái tổ chức đoàn thể.
Nhưng mà đoàn thể tập hợp thì tập hợp như thế.
Đoàn thể mỗi người làm mỗi khác.
Mục tiêu với chương trình là nó phải khớp với nhau.
Nhưng mà mỗi ông làm giám sát phản biện kiểu mỗi khác.
Thế thì làm sao?
Thế đấy là vấn đề đặt ra trong nội tại hiện nay.
Chúng ta phải thống nhất và cùng đồng hành.
Mai ở đây tôi thấy là có hai cái ý chia sẻ.
Một là cái nội dung là liên quan đến cái giám sát thì đúng là.
Cái chính sách của chúng ta nhiều khi rất ưu việt.
Nhưng mà qua giám sát thì cũng đã.
Phát hiện ra cái cách thức tổ chức thực hiện.
Nhiều khi là cách thức tổ chức thực hiện nó không đúng.
Thì nó làm ảnh hưởng đến chính sách ưu việt.
Chính thì vì thế mới có cái giám sát của nhân dân.
Mà tôi nói ví dụ là cái việc mà việc rất rất quan trọng trong 6-7 tháng đầu năm vừa rồi.
Để cái giám sát, cái hỗ trợ cho bồi thường thiệt hại Formosa.
Hiện nay chúng tôi thấy là cái nội dung này.
Chính vì cái nhờ giám sát của người dân.
Thì cơ bản chính sách của chúng ta thực hiện đúng.
Nếu mà chính sách của chúng ta thực hiện sai.
Thì vấn đề này còn bị lợi dụng.
Thì nó còn phức tạp.
Cho nên chính vì tôi thấy là cái cơ chế chính sách của nhà nước.
Thì phải được cái người, phải qua cơ chế của người dân để làm sao giám sát.
Mà người dân là người thông qua các tổ chức của mình.
Là người hiểu rõ nhất là cái chính sách nó có phù hợp hay không phù hợp.
Không, cái ý của anh Thực có thể trao đổi thêm một tí nữa.
Rất là hay, ý của anh rất là hay.
Tôi thấy thế này ạ.
Người dân thông qua mặt trận.
Là một cái tổ chức để nó nhờ mặt trận nói tiếng nói của dân về.
Vấn đề phản biện, giám sát.
Nhưng Trung ương 6 sắp tới anh Thực ạ.
Thì cũng nên chăng anh em mình nghĩ xem một cái kiến nghị mà.
Cái cơ cấu tổ chức bộ máy cũng như nhân sự của mặt trận ấy.
Làm sao cái tỷ lệ người dân cũng được tham gia đông đảo hơn.
Những người ngoài đảng ấy.
Hiện nay có chứ không phải không.
Nhưng đảng viên vẫn là lớn, tỷ lệ rất lớn.
Thì làm sao anh ấy nói là cái yếu tố người dân tham gia vào giám sát phản biện.
Từ xưa nay từ tham nhũng đến mọi thứ là nhân dân phát hiện chứ đâu.
Nhưng họ có cái cơ chế nào để họ được vào?
Họ tham gia vào tổ chức mặt trận là tập hợp đông đảo lực lượng nhân dân mà.
Thì tôi nghĩ như thế.
Thì nên chăng như thế thì các nhà chuyên gia, những người không đảng viên.
Nhưng họ rất là có trình độ, họ có năng lực.
Rồi những người tham gia các tổ chức hội nghề nghiệp.
Những người trong tổ chức hội quần chúng.
Những người tham gia ở các cái lĩnh vực nghiên cứu khoa học rất chuyên sâu.
Thì tôi nghĩ rằng ở đâu đó chúng ta nên nghĩ về việc này nhiều hơn.
Vâng. Trách nhiệm mặt trận là phải mở rộng đi tập hợp đoàn kết và tập hợp người tiêu biểu. Đúng ạ. Nữa.
Của người dân mới là rộng hơn ạ.
Được sâu được sát. Vâng.
Và bên cạnh đó thì còn một vấn đề nữa.
Tức là mặc dù quan điểm của Đảng về phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã được các cơ quan thẩm quyền thể chế hóa.
Nhưng thực tế thì vẫn chưa xây dựng được một cơ chế rõ ràng.
Và chưa có chế tài giám sát đối với hoạt động phản biện xã hội.
Thưa đồng chí Thực, nguyên nhân tại sao lại có tồn tại này ạ?
Cái phản biện xã hội so với giám sát thì chúng tôi đánh giá 3 năm vừa rồi là mới đạt được kết quả bước đầu.
Phải nói là cái phản biện là mới.
Và cái nguyên nhân thì cũng có nhiều.
Nhưng rõ ràng là cái việc mà cái nguồn lực con người có hạn như thế này.
Và cái nội dung mà yêu cầu đặt ra thì lớn.
Nhiều nơi thì làm rất tốt.
Nhưng nhiều nơi thì do cái nhận thức về cái phản biện xã hội.
Đây là phản biện xã hội.
Cho nên là.
Mới lại chưa có hướng dẫn, chưa có quy trình.
Cho nên là làm chưa được nhiều.
Nhưng mà chúng tôi tin là vừa rồi.
Cái nghị quyết liên tịch 406, 403.
Mà ký ba bên giữa Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ và Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam ngày 15 tháng 6 vừa rồi.
Thì đã hướng dẫn rất rõ về ba hình thức phản biện.
Nó có quy trình, rồi có thành phần, rồi có những cái nội dung mà.
Cái căn cứ để chọn nội dung đưa ra phản biện.
Và cái trách nhiệm của cơ quan được phản biện là cái cơ quan chủ trì.
Tức là cơ quan chủ trì soạn thảo các nội dung đó.
Thì tiếp thu như thế nào thì cũng đã được quy định rõ hơn. Vâng.
Và đó là cơ sở để có thể thực hiện một cách chuẩn nhất.
Và không có bất cứ một cái sự nào thiếu minh bạch trong cái vấn đề giám sát này.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Một trong những nguyên nhân khiến cho công tác giám sát, phản biện chưa đạt kết quả cao như mong muốn.
Là do việc phát huy vai trò trách nhiệm của Mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể chính trị xã hội và nhân dân còn hạn chế, hiệu quả chưa cao.
Phóng sự sau của chúng tôi sẽ nói rõ hơn về vấn đề này.
Cuộc họp của Thường vụ Đảng ủy và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc phường Phương Liên.
trong những ngày đầu năm hai nghìn mười bảy
Kể từ khi nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng được ban hành.
Thì công tác giám sát phản biện đối với các cán bộ đảng viên trên địa bàn phường.
Cũng được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc phường quan tâm, thu thập ý kiến của nhân dân.
Đặc biệt là các ý kiến trái chiều để đưa vào nội dung cuộc họp.
Mà chúng tôi cũng rất quan tâm đến ý kiến trái chiều.
Vì chính ý kiến trái chiều của dân mới là những cái gợi cảm lại cho mình.
Để xem xét lại các tư cách, phẩm chất của người cán bộ đảng viên của chính quyền phường nhà mình.
Học tập nghị quyết Trung ương 4 thì để lại chúng tôi mục đích là nhằm giúp các đồng chí cán bộ đảng viên.
Các cơ quan hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân và cả công tác Đảng là các đồng chí.

Tuy nhiên, để thực hiện có hiệu quả vai trò giám sát phản biện của mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể và nhân dân trong đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi suy thoái tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Trong đội ngũ cán bộ đảng viên thì hoàn toàn không dễ.
Đầu tiên là đội ngũ những người làm công tác mặt trận vẫn còn thiếu chuyên môn, trình độ.
Để có thể phản biện, đóng góp cho công tác xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền tại địa phương.
Thực tế thì ngay sinh ra thì nó cũng.
Chúng tôi cũng không được đào tạo từ để chuyên làm công tác mặt trận, làm công tác chuyên trách.
Cũng từ là những người tham gia công tác khác.
Như tôi thì chúng tôi cũng là nghỉ chế độ chính sách thôi.
Thế nó về thì do cái yêu cầu của địa phương do ấy thì chúng tôi cũng nhiệt tình để tham gia.
Thứ hai là khi phát hiện sai phạm nhưng những người làm công tác giám sát lại không có chức năng xử lý.
Trong khi đó, nơi có thẩm quyền xử lý lại làm theo kiểu dĩ hòa vi quý.
Từ đó dẫn đến việc cán bộ mặt trận.
Người dân thiếu tin tưởng và lo ngại bị cán bộ địa phương gây khó dễ.
Chủ dập sau khi tham gia đóng góp ý kiến.
Chúng ta phải cụ thể và thể chế hóa thì nghị quyết mới đi vào cuộc sống.
Chứ chúng ta nghị quyết chúng ta vẫn để đấy.
Cho phải cụ thể, thể chế hóa ra cái giám sát vai trò đến đâu.
Trách nhiệm thế nào đối với đảng viên.
Mà khi nhận được những thông tin từ nhân dân thì chúng ta như thế nào?
Trụ dập cũng không được thì mới được.
Đúng không ạ? Anh biết nhưng anh cũng không thể chủ động được.
Anh không thể về đấy được.
Tôi nghĩ là như thế.
Đấy cũng là một cái cách là để tăng thêm, để thêm cái niềm tin.
Và tăng thêm cái lôi cuốn cái sự giám sát của nhân dân đối với cán bộ đảng viên.
Như vậy, có thể thấy việc phát huy vai trò giám sát.
Phản biện của mặt trận Tổ quốc, người dân và các đoàn thể chính trị xã hội.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 đang có nhiều vướng mắc cản trở.
Một phần là do trình độ năng lực của những người làm công tác này.
Một phần là do thiếu cơ chế cụ thể.
Và nhất là thiếu sự gắn kết, hợp tác, ủng hộ của các cấp ủy chính quyền sở tại.
Những rào cản này cần sớm được tháo gỡ để mặt trận Tổ quốc.
Người dân và các đoàn thể phát huy tốt vai trò giám sát, phản biện.
Góp phần xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền trong sạch và vững mạnh.
qua công tác giám sát và phản biện xã hội trong thời gian qua
Thì chúng ta cũng thấy là vai trò của người dân là vô cùng quan trọng.
Và qua rất nhiều vụ việc thì đa số là do người dân và phát hiện.
Phản ánh trên báo chí hay là thậm chí trên mạng xã hội.
Để tăng cường vai trò giám sát phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thì cần xác định rõ giám sát phản biện xã hội là quyền của dân.
Là trách nhiệm của mặt trận với dân, với Đảng.
Theo đồng chí thì cần có giải pháp nào để người dân thông qua mặt trận Tổ quốc?
Thực hiện tốt quyền giám sát và phản biện của mình.
Chúng tôi thấy là trước hết là bản thân mặt trận và các đoàn thể được giao nhiệm vụ này.
Thì phải có tổ chức thực hiện tốt.
Tổ chức thực hiện tốt từ cái khâu mà chuẩn bị kế hoạch, rồi cái phối hợp.
Và đặc biệt trong cái nội dung này chúng tôi thấy là phải phối hợp.
Đặc biệt là cái việc mà công khai, tức là công khai những nội dung mà nêu.
Từ công khai trong quá trình tổ chức thực hiện giám sát phản biện.
Đến cái khâu mà theo dõi kiến nghị thực hiện.
Thì trách nhiệm làm sao là chúng tôi thấy là phải theo cái việc mà mình đã theo đuổi.
Đã tổng hợp ý kiến của người dân.
Kiến nghị đến các cơ quan là phải theo đến cùng ý kiến đó.
Và thưa đồng chí Mai, ban dân vận thì có giải pháp gì?
Để tăng cường sự giám sát phản biện xã hội trong nhân dân ạ?
Vâng, Đảng phải tiếp tục đổi mới cái phương thức lãnh đạo của Đảng về công tác dân vận.
Đối với cả mặt trận, đối với các cái tổ chức hội quần chúng.
Làm sao mà tăng được cái quyền, trao quyền thêm cho mặt trận.
Cho những người dân, người ta được tự chủ, người ta độc lập để tham gia vào giám sát phản biện.
Cái thứ hai nữa là phải xây dựng hệ chuẩn hóa lại cái hệ thống pháp luật.
Làm sao cho nó có cái gì nó còn phải cần tiếp tục điều chỉnh bổ sung.
Thì tôi nghĩ những cái gì liên quan đến giám sát phản biện chúng ta tiếp tục bổ sung chỉnh sửa.
Và theo đồng chí thì có nên quy định phạm vi nội dung giám sát phản biện không ạ?
Chúng tôi thấy là cái quyền hạn của người dân thì không có ai giới hạn cái quyền hạn của người dân.
Mà người dân thì chỉ tuân theo pháp luật.
Chúng tôi thấy là cái việc.
Mà giới hạn cái phạm vi giám sát thì và phản biện thì nó cũng chưa phù hợp với cái quy định luật hiện nay. Vâng.
Và nên là để coi việc mà trong quá trình tổ chức lựa chọn này, từng vùng từng miền địa phương nó có lại có khác nhau.
Và trong thời gian nhất định thì chúng ta có lựa chọn những nội dung mà người dân người ta đang quan tâm nhất để làm. Vâng.
Thưa đồng chí, đồng chí có thể chia sẻ quan điểm về việc sửa đổi luật Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong việc quy định rõ ràng đầy đủ ngay tại luật.
Một cái cơ chế giám sát để Mặt trận Tổ quốc thực hiện.
Quyền giám sát và phản biện của mình đối với hoạt động của nhà nước.
Thưa đồng chí ạ.
Chúng tôi thấy là cái nội dung này cần phải tiếp tục nghiên cứu.
Luật Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khi ra.
Khi năm 2015 mà có hiệu lực từ mùng 1 tháng 1 năm 2016 thì cũng đã có bàn đến những nội dung này.
Và luật đã mới được thực hiện, chúng tôi cứ tổ chức thực hiện theo luật.
Và những nội dung đặt ra cần tiếp tục nghiên cứu.
Và chắc chắn sau một thời gian tổng kết thì những vấn đề gì thực tiễn đặt ra mà thấy khẳng định.
Là ta làm đúng, có lợi cho đất nước và có lợi cho việc sự lãnh đạo của Đảng.
Thì chúng tôi thấy là chúng ta tiếp tục bổ sung.
Vâng, và hy vọng trong thời gian tới thì chức năng giám sát phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc.
Và bên ban dân vận cũng như là các đoàn thể chính trị cũng như là của người dân.
Sẽ được phát huy nhiều hơn nữa để chúng ta có những ý kiến đóng góp.
Và tất cả những cái biện pháp, những cái giải pháp để xây dựng Đảng và chính quyền trong sạch vững mạnh.
Xin trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Võ Thị Mai và đồng chí Ngô Sách Thực đã đến với chương trình hôm nay.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Để phát huy chức năng giám sát, phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc.
Ban dân vận và các tổ chức chính trị xã hội.
Cần xây dựng quy trình tập hợp ý kiến của người dân, xây dựng những cơ chế phù hợp.
Chặt chẽ và thực tế, tháo gỡ những vướng mắc lâu nay.
Để những ý kiến giám sát phản biện phải được đưa vào xử lý thông qua các chế tài cụ thể.
Làm được điều đó, chức năng giám sát phản biện xã hội mới có thể phát huy hết hiệu quả.
Để có những đóng góp quan trọng, thiết thực vào công tác xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền trong sạch vững mạnh.